các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Ngày sau chuyên án đã dựng được đối tượng nghi vấn là Phan A Trải, sinh năm 1959, trú tại xã Pa Khóa, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu. Một mũi trinh sát đã bắt đầu theo dõi mọi hành vi, đường đi nước bước của Trải. Mũi tiếp theo đi thu thập thêm tài liệu để làm căn.
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn